Từ hôm nay ngày 1 tháng 6, Luật Trẻ Em năm 2016 được Quốc hội khóa 13, kỳ họp thứ 11 thông qua sẽ chính thức có hiệu lực.
Bộ luật mới gồm 7 chương, 106 điều. So với luật bảo vệ chăm sóc và giáo dục trẻ em năm 2000.
Nội dung luật trẻ em năm 2016 được tăng thêm 2 chương và 46 điều.
Một trong những điểm mới và nổi bật của luật trẻ em đang được dư luận quan tâm đó là việc cấm tiết lộ bí mật cá nhân của trẻ từ 7 tuổi.
Tại khoản 11 điều 6 chương 1 Luật Trẻ em năm 2016 quy định hành vi bị cấm: công bố, tiết lộ thông tin về đời sống riêng tư.
Bí mật cá nhân của trẻ em mà không được sự đồng ý của trẻ em đủ từ 7 tuổi trở lên và của cha, của mẹ, người giám hộ của trẻ em.
Tại điều 6 của Luật Trẻ em năm 2016 thì quy định 15 nhóm hành vi bị nghiêm cấm.
Trong đó có quy định liên quan đến việc công bố các thông tin liên quan đến bí mật đời sống riêng tư của trẻ em.
Đối với trẻ em từ đủ 7 tuổi trở lên thì trước khi công bố những cái nội dung, hình ảnh mà có liên quan đến đời sống riêng tư của trẻ em.
Thì khi trẻ em từ đủ 7 tuổi trở lên thì các cơ quan tổ chức phải được sự đồng ý của trẻ em và của cha mẹ và người chăm sóc trẻ em.
Như vậy thì quy định từ của hiến pháp, của luật trẻ em và của nghị định số 56 thì cũng đã quy định về cái việc các cơ quan tổ chức cá nhân.
Phải có trách nhiệm bảo đảm cái bí mật đời sống riêng tư, bí mật cá nhân của trẻ em.
Trước quy định mới này, các bậc phụ huynh có nhiều luồng ý kiến khác nhau, đặc biệt với tình hình ở Việt Nam hiện nay.
Các bậc phụ huynh vẫn thường xuyên đăng ảnh cùng những bảng điểm, thông tin cá nhân của con lên mạng xã hội một cách ngẫu hứng mà không chú ý đến những hệ lụy đằng sau nó.
trước quy định mới này các bậc phụ huynh vẫn thường xuyên đăng ảnh cùng những bảng điểm thông tin cá nhân của con lên mạng xã hội một cách ngẫu hứng mà không chú ý đến những hệ lụy đằng sau nó

Có nội dung nhạy cảm về trẻ em cũng sẽ bị xử lý theo luật trẻ em năm 2013.
Các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp cung cấp dịch vụ trên môi trường mạng Internet, cá nhân đưa thông tin bí mật, đời sống riêng tư của trẻ em lên mạng Internet phải được sự đồng ý của cha mẹ, người chăm sóc trẻ em và của riêng trẻ em từ đủ 7 tuổi trở lên.